Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi.
Bản tin 113 online cập nhật vào lúc 15 giờ ngày 6 tháng 7. Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên. Quá trình điều tra, ngày 5 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng như sau. Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng.
Phí xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn trách nhiệm hữu hạn một thành viên, quy định tại điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015. Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các bị can về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015 đối với Lê Tấn Hùng, sinh năm 1963.
Đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Hà Nội giải cứu an toàn.
Sức khỏe cháu bé cũng không bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên, hiện đang là mùa cao điểm nắng nóng.
Chính vì vậy, bể bơi hay các môi trường có nước luôn thu hút rất đông người lớn và trẻ em đến đây.
Tình trạng đông đúc quá tải cũng đã xảy ra tại nhiều địa điểm.
Điều này rất dễ khiến phát sinh những tình huống mất an toàn.
Do vậy, người dân cần lưu ý đến những cảnh báo từ phía cơ quan chức năng.
Để chủ động các biện pháp đảm bảo an toàn cho bản thân và trẻ nhỏ.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Hồ Văn Tùng sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Nông Trường Liên Sơn.
Huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Có nốt ruồi cách 1 cm trên trước mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Đại Nhân, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại khu vực Trung Ái.
Phường Nhân Hòa, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Cũng phạm tội giết người và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Là đối tượng Nguyễn Văn Thà, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại thôn Thượng Giang.
Xã Tây Giang, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Có sẹo thẳng dài 1 cm, cách 1 cm dưới trước đầu mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.